Mặc dù đã xảy ra nhiều vụ việc đáng tiếc, nhưng thói quen xử lý thực bì bằng lửa không đúng theo quy trình.
Vẫn đang diễn ra phổ biến trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Và thực trạng này đã gây ra hàng loạt vụ cháy rừng trong thời gian vừa qua, khiến nhiều người thương vong.
Theo thống kê, hơn một tháng qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra trên 20 vụ cháy rừng.
Đặc biệt là thời điểm này, giá cây gỗ keo tăng cao.
Người dân tranh thủ khai thác bán và xử lý thực bì để bước vào vụ trồng rừng mới.
Tuy nhiên, do thiếu kiến thức trong phòng chống cháy rừng, không ít người dân thu dọn thực bì rồi tự đốt theo thói quen.
Dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại cả về người và tài sản. Nó xảy ra rất nhiều, mình bây giờ mình đốt cái đống rác đây mà coi như trúng cái gió chịu không nổi huống chi mà rừng, mà khi đã lên trên rừng rồi cái nhiệt độ ngày nó tăng cao. Cái đó là một trong những cái vấn đề nguy hiểm cái đã. Cái thứ hai mà ví dụ cái ngọn gió nó phất lên mà mình đứng.
Thì không chạy được chứ không có nói năng gì hết. Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Ngãi, hiện nay các chủ rừng còn chủ quan dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn nếu xử lý thực bì bằng lửa không đảm bảo quy trình.
Thực tế cho thấy, nhiều trường hợp cháy rừng, thiệt hại tài sản, thậm chí chết người do đốt thực bì trong thời tiết nắng nóng, gió to, không kiểm soát được mức độ an toàn.
Không báo cho lực lượng kiểm lâm và chính quyền địa phương để có phương án ứng phó.
Khi đốt thực bì thì đốt lúc chiều tối hoặc lúc sáng sớm.
Và khi đốt là phải làm ranh cản lửa.
Rồi khi đốt, đặc biệt là các bà con không nên đốt, bà con phải đốt thực bì là từ trên xuống chứ không nên đốt từ dưới lên trên.
Và đặc biệt là đốt không được đốt theo đứng, khi đốt mà đứng theo hướng gió thì là dễ gây ra là ngạt và gây ra thương vong.
Hiện nay, lực lượng kiểm lâm tỉnh Quảng Ngãi đang tăng cường tuần tra, kiểm tra các khu vực trọng điểm có nguy cơ cháy cao.
Không cho đốt thực bì.
Khi các chủ rừng không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, lực lượng kiểm lâm chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện ứng cứu kịp thời khi có cháy xảy ra.